Thực hiện chương trình tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho học sinh sinh viên trên địa bàn.
Ngày 7 tháng 5, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền, phổ biến giáo dục các quy định của pháp luật căn cước năm 2023.
Tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương. Đây là buổi tuyên truyền thứ hai dành cho học sinh trên địa bàn quận này.
Báo cáo viên là cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Ba Đình.
Đã truyền đạt phổ biến cũng như trao đổi những vấn đề học sinh quan tâm về những nội dung cơ bản của luật căn cước 2014.
Trong đó tập trung 10 điểm mới của luật căn cước 2023, định danh điện tử, tiện ích của định danh điện tử.
Và ứng dụng VNeID đối với việc học tập và các hoạt động khác của học sinh.
Sau buổi tuyên truyền, Công an quận Ba Đình cũng triển khai cấp căn cước công dân lưu động tại trường.
Cho các em học sinh đủ 14 tuổi sinh năm 2010 và hướng dẫn các em học sinh năm 2009.
Đã cấp căn cước công dân, kích hoạt tài khoản.
VNEID mức 2, bảo đảm đáp ứng kỳ thi tuyển sinh trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Công ty cổ phần in tổng hợp Cần Thơ vừa tổ chức lễ khánh thành bia kỷ niệm nhà in Giải phóng.
Trực thuộc Ban Tuyên huấn Tỉnh ủy Cần Thơ ở ấp Phương Hòa, xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Trải qua 21 năm kháng chiến chống Mỹ, được sự đùm bọc chở che của nhân dân.
Nhà in Giải Phóng luôn được đảm bảo an toàn dù phải di dời trên 20 địa điểm.
Tuy vậy, ngay sau khi giặc rút, nhà in đã hoạt động trở lại, giấu mình trên một bờ đìa hoang.
Lau sậy phủ kín giữa cánh đồng lung bào rộng lớn nằm trong khu vườn nhà bà Bái thuộc xã Phương Bình.
Để tiếp tục in ấn tài liệu, phục vụ nhiệm vụ chính trị cho Đảng bộ, chính quyền và mặt trận của tỉnh.
Xuyên suốt từ ngày đó cho mãi đến ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Với những giá trị lịch sử to lớn mà thế hệ cha anh để lại.
Cùng truyền thống anh hùng của nhân dân trên mảnh đất này.
Bia kỷ niệm trở thành một địa chỉ đỏ về giáo dục truyền thống đấu tranh cách mạng.
Ý thức tự lực tự cường, lòng yêu quê hương đất nước cho các thế hệ trẻ mai sau.
Để tổ chức thành công lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2024, thành phố Hải Phòng đang tập trung triển khai.
Thực hiện các nhiệm vụ, bảo đảm tiến độ thời gian, chất lượng hiệu quả, tuyệt đối an toàn.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi, ấn tượng tốt đẹp đối với du khách và nhân dân thành phố.
Trung tâm chính trị hành chính mới của thành phố Hải Phòng đang khẩn trương hoàn thiện với mặt bằng có.
Sức chứa lên đến 18.000 người, trong đó có gần 10.000 ghế đại biểu cùng các khu vực phụ trợ được.
Bố trí riêng biệt, bảo đảm an toàn, giao thông thuận lợi, thông thoáng cho lễ hội Hoa Phượng Đỏ.
Lần thứ 11 sắp tới. Đến thời điểm này, sân khấu chính của đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di.
Sản và mọi công tác chuẩn bị đang khẩn trương hoàn tất và hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm.
Ấn tượng thú vị về thành phố cảng thân thiện, luôn rộng mở chào đón nhân dân và du khách.
Ngày 7 tháng 5, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 tổ chức meeting hưởng ứng tháng hành động về.
An toàn vệ sinh lao động năm 2024 với chủ đề chủ động kiểm soát các nguy cơ rủi ro mất an toàn.
Vệ sinh lao động với sự tham dự của đông đảo cán bộ chiến sĩ cơ quan vùng và Hải đoàn 21.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 kêu gọi toàn thể cán bộ, chiến sĩ trong toàn đơn vị.
Nâng cao ý thức trách nhiệm về công tác an toàn vệ sinh lao động, phòng chống bệnh nghề nghiệp.
Nhất là an toàn trong huấn luyện chiến đấu của đơn vị. Từ đó, đề ra kế hoạch hành động cải thiện.
Điều kiện lao động, phòng chống cháy nổ, tai nạn lao động, phòng chống dịch bệnh.
Bảo vệ tính mạng, sức khỏe của người tham gia, nêu cao tinh thần bảo vệ tài sản của nhà nước.
Quân đội và tài sản của công dân, góp phần xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện. Số 2 người trang bị đảm bảo an toàn, lỗ thủng đã được bịt kín.
Ngày 7 tháng 5, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư thành phố phối hợp với đơn vị tổ chức hội thảo.
Bao bì thực phẩm, kiểm soát chất lượng và nắm bắt xu hướng, có hơn 300 đại biểu của các doanh.
Nghiệp trong ngành thực phẩm và bao bì của Thành phố Hồ Chí Minh tới tham dự. Các chuyên gia đã cung cấp cho các
Đại biểu những thông tin về xu hướng bao bì xanh và vật liệu bền vững cho thực phẩm.
Tầm ảnh hưởng của xu hướng tiêu dùng xanh trong việc lựa chọn nguyên liệu bao bì và cách quản lý.
Chất lượng bao bì, nhãn mát thông qua chứng nhận hệ thống quản lý hóa chất ZDHC trong sản xuất bao.
Bì vật liệu tiếp xúc thực phẩm, chiến lược của các doanh nghiệp để xanh hóa bao bì.
Các tiêu chuẩn và quy định quan trọng trong kiểm nghiệm bao bì thực phẩm.
Thông qua hội thảo, ban tổ chức mong muốn các doanh nghiệp trong ngành thực phẩm và bao bì có cơ.
Hội chia sẻ kinh nghiệm và học hỏi những biện pháp bền vững trong sản xuất bao bì.
Từ đó thúc đẩy việc sử dụng các vật liệu bao bì thân thiện với môi trường.
Và nâng cao ý thức về kinh tế tuần hoàn trong ngành thực phẩm.